Thưa quý vị, nếu như trong một bài hát nào đó có câu rằng không thể biến mùa hạ thành đông.
Thì điều đó giờ đây đã trở thành hiện thực.
Ngày hôm nay, ngày giữa tháng 5 dương lịch và cũng là rằm tháng 4.
Lẽ ra thời tiết đã phải là của mùa hạ thì chúng ta lại đón một đợt không khí lạnh.
Dự báo trong sáng nay, không khí lạnh ảnh hưởng đến khu vực vùng núi Bắc Bộ.
Từ chiều và đêm nay ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Trong ngày hôm nay, ở khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa vừa mưa to và rông.
Có nơi mưa rất to, khu vực đồng bằng Bắc Bộ có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Từ hôm nay, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời chuyển mát, vùng núi có nơi chuyển lạnh.
Với nhiệt độ thấp nhất phổ biến trong khoảng từ 20 đến 22 độ, vùng núi có nơi từ 17 đến 19 độ.
Trên đất liền gió chuyển hướng đông bắc cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Từ chiều nay ở Vịnh Bắc Bộ, gió chuyển hướng Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do gió mạnh trên biển cấp 2.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn, lốc, sét, mưa đá cấp 1.
Khu vực Hà Nội có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to, trời chuyển mát.
Với nhiệt độ thấp nhất phổ biến trong khoảng từ 20 đến 22 độ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Thời tiết không thuận lợi có thể gây ảnh hưởng đến một số bộ môn thi đấu ngoài trời của SEA Games 31.
Chúng ta hãy cùng chúc cho các vận động viên vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Giành được thành tích cao trong đại hội thể thao lần này.